Đồ chất bẩn.
Dán cáo phó.
Đe dọa, hành hung, truy sát nạn nhân.
Tra tấn như thời Trung Cổ, thậm chí gây án mạng.
Tất cả xuất phát từ vấn nạn tín dụng đen.
Theo thống kê chưa chính thức, 4 năm qua, cả nước đã có tới hơn 7.600 vụ phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Vâng, có thể thấy là tội phạm tín dụng đen thời gian qua đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều gia đình và người dân trên khắp cả nước.
Theo số liệu thống kê chưa chính thức của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến triển khai Nghị định 116 của Chính phủ cách đây vài ngày.
Chỉ trong vòng 4 năm qua, cả nước có tới hơn 7.600 vụ phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó có tội phạm giết người, cố ý gây thương tích, cướp tài sản và tội phạm lừa đảo.
Ở bất cứ đâu, từ thành thị đến nông thôn đều có sự hiện diện của tín dụng đen và những hệ lụy từ vấn nạn này gây ra.
Nhìn lại năm 2018 cũng là một năm lực lượng công an trên toàn quốc đấu tranh quyết liệt và hiệu quả với loại tội phạm này.
Hàng chục đường dây hoạt động tín dụng đen đã bị triệt xóa, nhiều đối tượng tội phạm liên quan đến tín dụng đen đã bị bắt giữ và xử lý.
Một là đẩy mạnh công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản, dựng toàn bộ các ổ nhóm đối tượng.
Hoạt động cho vay nặng lãi hoặc nghi vấn có biểu hiện hoạt động cho vay nặng lãi.
Thứ hai là tổ chức đấu tranh đối với các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là làm tốt công tác tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Và khẩn trương thu thập củng cố tài liệu khi mà các đối tượng mà có các vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Từ đó tạo tính răn đe chung.
Lực lượng công an huyện Thường Tín đã làm nhiều cái thông báo tuyên truyền trên cái hệ thống loa truyền thanh của các địa phương.
Đôn đốc công an xã đốc thúc lực lượng tuyên truyền ở địa phương thông qua các cái buổi hội họp các ban ngành đoàn thể để phổ biến các cái phương thức thủ đoạn của các loại đối tượng, Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Ngà, sinh năm tránh để nhân dân mắc vào cái hoạt động.
Bảy đối tượng này cũng vừa bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ về hành vi cho vay nặng lãi.
Các đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Nhất Tín Phát.
Núp bóng hình thức cho vay, mua bán, thuê ô tô, xe máy.
Với hình thức lãi suất cắt cổ áp dụng với các nạn nhân.